Giá cà phê Tây Nguyên hiện đang dao động trong khoảng 31.100 đồng đến 31.800 đồng một kg.
Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cho biết, nguồn cung cà phê trong nước hạn chế khiến cho giá cà phê tại thị trường nội địa tăng kể từ đầu tháng 5.
Từ đầu năm đến nay, xuất khẩu cà phê đạt 682,8 nghìn tấn, trị giá 1,148 tỷ đô la Mỹ, tăng 8,1% về lượng và tăng 5,3% về trị giá so với cùng kỳ năm ngoái.